Xín Mần cũng là một huyện miền núi khó khăn của tỉnh Hà Giang. Trong tổng số khoảng 50.000 dân thì số người trong độ tuổi lao động của huyện khoảng 13.000 người.
Hội chợ việc làm được tổ chức tại huyện Xín Mần mới đây đã thu hút nhiều công ty doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh với nhiều lĩnh vực như may mặc, khai thác than, khoáng sản, sản xuất, lắp ráp phụ kiện điện tử, chế biến nông lâm sản, tạo cơ hội việc làm cho hàng nghìn lao động trên địa bàn huyện.
Ngay tại hội chợ, không ít người dân đã nộp hồ sơ để đi làm ngay.
Qua cái hội chợ hôm nay thì mình cũng có muốn có một công việc ổn định thì mình sẽ vào các công ty để làm để kiếm thêm thu nhập.
Thứ nhất là cho gia đình, thứ hai là cho bản thân. Thì mình cũng đăng ký một bộ hồ sơ để đi làm ở công ty Mrozer Việt Nam.
Em muốn có một công việc ổn định. Em đã tìm hiểu về công ty may. Em muốn làm hồ sơ vào công ty may để có một thu nhập cao.
Chúng tôi tạo điều kiện tốt nhất để các doanh nghiệp đến với Xín Mần, rồi quảng bá hình ảnh của doanh nghiệp, rồi tuyển dụng lao động.
Đối với những người lao động mà đi tham gia trúng tuyển vào các doanh nghiệp thì chúng tôi chỉ đạo các ngân hàng hỗ trợ cho vay vốn.
Để anh em có cái vốn ban đầu xuống chỗ ăn, chỗ nghỉ.
Từ đầu năm 2019, nhiều hội chợ việc làm ở Hà Giang đã được tổ chức.
Thông qua những hội chợ việc làm này đã góp phần tạo cơ hội cho hàng nghìn lao động trên địa bàn tỉnh được tiếp cận trực tiếp với doanh nghiệp, đơn vị tuyển dụng lao động để lựa chọn tự nguyện ký kết hợp đồng lao động.
Không những thế, nhiều hội chợ việc làm còn được tổ chức nhằm tư vấn định hướng nghề nghiệp cho học sinh các trường phổ thông trung học trên địa bàn tỉnh.
Chính vì vậy, ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Các em học sinh đã có thể tìm hiểu về những chương trình học nghề hoặc các ngành nghề đang được tuyển dụng nhiều để có hướng lựa chọn nghề nghiệp, việc làm phù hợp với năng lực sở trường.